Nhắc đến phim hoạt hình là nhắc đến một loại hình nghệ thuật dành riêng cho thiếu nhi. Những nhân vật ngộ nghĩnh, dễ thương trong các bộ phim hoạt hình Việt Nam vẫn miệt mài với sứ mệnh làm giàu có hơn những tâm hồn trẻ thơ với những câu chuyện về lòng vị tha và những điều.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thánh Ốc, Cuộc phiêu lưu của ong vàng, Xe đạp, Người con của rồng. Đó chính là cặp đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Minh Trí và nghệ sĩ nhân dân Phương Hoa.
Mối quan hệ giữa đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Minh Trí và đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Phương Hoa là mối nhân duyên rất đặc biệt.
Hai người có sự đồng điệu cả về hội họa và điện ảnh.
Từ mối quan hệ đó đã gắn bó họ với nhau trong nhiều tác phẩm hoạt hình có giá trị cao về nội dung và cả hình thức thể hiện, đặc biệt là tác phẩm Chuyện cổ Thành Ốc. Bộ phim đã chắp cánh cho tình yêu của cặp đôi làng phim hoạt hình Việt Nam.
Sau khi tốt nghiệp trường Mỹ thuật Công nghiệp Hà Nội, cho đến nay, nghệ sĩ nhân dân Minh Trí đã có hơn 50 năm gắn bó với hoạt hình và ghi dấu nhiều bộ phim gắn liền với trẻ thơ, gặt hái không ít giải thưởng cao quý.
Tôi cho là một sự may mắn là tôi đã bước vào cái thế giới hoạt hình khá sớm. Có nghĩa là sau khi tốt nghiệp mỹ thuật công nghiệp năm 67 thì mình đã được về về hãng làm việc rồi. Tất nhiên hồi đó trẻ lắm. Thế và mọi
đối với họ những gam màu của hội họa chính là niềm cảm hứng bất tận cho mỗi bộ phim hoạt hình cho những nhân vật đã làm say đắm biết bao thế hệ thơ

Phim hoạt hình có giá trị thật đặc biệt. Thế giới của hoạt hình là hồn nhiên, là gợi mở cho những mơ ước của các em được cất cánh bay xa, được gặp gỡ, giao lưu với những khán giả nhí đặc biệt, được nhìn ánh mắt trẻ thơ chăm chú theo dõi từng khuôn hình trên phim.
Đó chính là niềm vui, niềm hạnh phúc của nghệ sĩ nhân dân Minh Trí và nghệ sĩ nhân dân Phương Hoa.

Luôn là món quà tinh thần lớn nhất trong suốt cuộc đời nghệ thuật của mình.
Đến với nghề bằng tài năng và niềm đam mê, tâm huyết của đôi vợ chồng nghệ sĩ nhân dân Minh Trí và nghệ sĩ nhân dân Phương Hoa đã được ghi nhận, vinh danh bằng nhiều giải thưởng danh giá trong nước và quốc tế.
Nhưng có lẽ điều hạnh phúc nhất đối với họ chính là sự yêu mến của các em thiếu nhi, của khán giả với những bộ phim hoạt hình họ thực hiện.

Hai tác giả này đều có cái ưu điểm và chính vì những cái ưu điểm đó cho nên là những bộ phim nó ra đều được là người xem người ta tán thưởng.
Những công hiến của cặp vợ chồng nghệ sĩ nhân dân Minh Trí và nghệ sĩ nhân dân Phương Hoa luôn được các đồng nghiệp trong nghề đánh giá cao.
Nhà biên kịch Sông Đông là một trong những người như vậy, bởi bà từng có thời gian hợp tác cùng nghệ sĩ nhân dân Phương Hoa trong nhiều dự án, đặc biệt là bộ phim Xe đạp.